Kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ đột ngột chuyển mưa lạnh trong ngày hôm nay.
Ngày giỗ tổ Hùng Vương cũng là ngày đầu tiên của đợt nghỉ lễ lần này.
Khiến cho việc di chuyển và vui chơi của người dân gặp nhiều bất lợi.
Tuy nhiên từ ngày mai thời tiết sẽ chuyển tốt lên.
Phía Đông Bắc Bộ mưa sẽ giảm nhanh, trời chỉ còn lạnh về đêm và sáng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày là 27 ba mươi độ, có nơi cao hơn.
Sau đó mưa rứt hẳn và nhiệt độ sẽ tăng lần lượt là từ 1 đến 3 độ.
Phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai mưa cũng giảm nhanh.
Chỉ còn xảy ra vài nơi trong ngày mai với nhiệt độ cao nhất là 28 ba mươi một độ.
Sang 2 ngày tiếp theo mưa rứt, đồng thời do vùng áp thấp nóng ở phía tây mở rộng.
Khiến nhiệt độ sẽ tăng lên từ 2 đến 3 độ, có nơi có nắng nóng nhẹ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong ngày mai vẫn có mưa.
Nhưng lượng mưa là không quá nhiều, với nhiệt độ trưa chiều là 28 ba mươi một độ.
Phía Nam có nơi cao hơn.
Sang ngày mùng 1 và ngày mùng 2 tháng 5, mưa giảm.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ sẽ tăng dần mỗi ngày là 1 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong cả 3 ngày tới.
Thời tiết ít có sự biến đổi, phổ biến không mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai khoảng 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng nhẹ 1 độ trong 2 ngày đầu tháng 5.
Khu vực Tây Nguyên trong cả kỳ nghỉ lễ, thời tiết phổ biến ít mưa.
Tập trung về chiều tối và kết thúc nhanh.
Ban ngày nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng nhẹ thêm 1 độ, có nơi đạt mức nắng nóng nhẹ.
Thời tiết khu vực Nam Bộ trong cả đợt nghỉ lễ phổ biến tạnh giáo.
Ngày có nắng nhiều, riêng chiều tối tại khu vực ven biển sẽ có nơi có mưa rào và rông.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai là từ 32 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng nhẹ thêm 1 độ.